Thời gian qua, một lớp học rất đặc biệt đã được duy trì để xóa mù chữ trên lòng hồ Trị An.
Sự đặc biệt của lớp học này là ngoài các em nhỏ còn có các cụ già, người trung niên ở các độ tuổi khác nhau.
7 giờ tối, bà Võ Thị Hoa, 74 tuổi, đến lớp học xóa mù chữ giữa lòng hồ Trị An.
Là người lớn tuổi nhất, bà Hoa miệt mài tập viết những chữ cái đầu tiên theo sự hướng dẫn tận tình của các bạn sinh viên tình nguyện.
Bà mong muốn biết chữ để thuận tiện hơn trong việc mưu sinh hàng ngày trên hồ. Học chữ cho biết đi nè, biết chữ rồi, không có.
Sao có mua có mặn cái gì cũng biết chữ mình biên, nhưng người ta có kêu biên cái gì gì đó thì mình biên. Có đi đánh lưới được cá về căng cá cho người ta, ăn cá cho cái gỏi, rồi mình biên, mình tính mình toán, chứ không biết chữ người căng cá rồi không biết cái gì hết trơn.
Tất cả trước khi đến với lớp học đều là những người không biết chữ, mưu sinh chủ yếu bằng hoạt động đánh bắt thủy sản, đời sống khó khăn.
Lúc đầu lớp học do các cán bộ kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai, đơn vị quản lý Hồ Trị An phụ trách với 2 buổi mỗi tuần.
Những ngày hè này, nhiều bạn sinh viên tình nguyện bám trụ tại làng bè, mở thêm lớp học vào buổi tối.
Sinh viên tình nguyện ở lại tại chỗ với bà con.
Và tổ chức.
Linh hoạt lớp và có sáng, có chiều, có tối, có các ngày cuối tuần.
Tức là mình làm linh động cho bà con có thể là ngoài cái giờ đi kiếm sống ra thì tới với lớp học.
Có những cụ già tới vào buổi đêm hoặc buổi trưa, buổi chiều.
Thì lớp học rất là linh động cho nhiều đối tượng.
Từ các em rất là nhỏ cho đến những cụ bà, cụ ông là 70, 80 tuổi.
Hiện nay trên khu vực lòng hồ Trị An có hơn 1.000 hộ dân đang mưu sinh bằng việc đánh bắt và nuôi trồng thủy sản.
Trong đó nhiều người lớn trẻ em không biết đọc, biết viết.
Do đó, việc lớp học được mở ra và duy trì ngay trên lòng hồ đang góp phần xóa mù chữ cho nhiều người dân trên làng bè, vốn cuộc sống còn nhiều túng thiếu và biệt lập.